Trong khuôn khổ chương trình gặp gỡ hữu nghị thanh niên Việt Nam Trung Quốc lần thứ 18 năm 2015.
Ngày hôm nay, đoàn đại biểu thanh niên Trung Quốc đã đến thăm và giao lưu văn hóa văn nghệ với sinh viên Đại học Đà Nẵng.
Đây là một trong những hoạt động nhằm thực hiện thỏa thuận hợp tác giữa Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Và Đoàn Thanh niên Cộng sản Trung Quốc, qua đó đẩy mạnh tình đoàn kết, giao lưu hữu nghị giữa thanh niên.
Sinh viên hai nước Việt Nam Trung Quốc.
Tại buổi giao lưu, ngoài những tiết mục văn nghệ đặc sắc, thanh niên, sinh viên hai nước Việt Nam Trung Quốc.
Đã có những tham luận chia sẻ về phong trào, hoạt động học tập, sáng tạo, nghiên cứu khoa học và tình nguyện.
Vì cuộc sống cộng đồng, giúp thanh niên, sinh viên hai nước hiểu hơn về văn hóa, truyền thống tốt đẹp của mỗi nước.
Cũng như những kinh nghiệm hay trong công tác đoàn, góp phần thắt chặt hơn nữa tình hữu nghị giữa thanh niên.
Sinh viên hai nước trong thời gian tới.